Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, hôm nay Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, các tỉnh vùng núi và Trung du cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ còn có khả năng xảy ra ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ trong đêm 25 tháng 6 và sáng 26 tháng 6.
Trên các sông suối vùng núi phía Bắc xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 1 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu và Sơn La, ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1 đến cấp 2.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía tây với đới gió tây nam gây hiệu ứng phơn.
nên khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 10 giờ đến 17 giờ.